Tại Hà Nội, cùng với nhiều lực lượng tích cực tham gia phòng chống bão, thì với người tham gia giao thông trong những ngày này luôn được chứng kiến những hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông xuống đường làm nhiệm vụ, góp phần bảo đảm giao thông thông suốt, an toàn.
Bão số 3 chuyển hướng, di chuyển nhanh vào Hà Nội.
Những con đường ngập nước, các phương tiện ùn tắc di chuyển khó khăn.
Xen giữa dòng người và xe cộ đi lại trong mưa bão là những chiến sĩ cảnh sát giao thông tham gia phân luồng giao thông.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho người và phương tiện tham gia giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ, phương tiện các loại tham gia ứng trực cơn bão số 3.
Cử cán bộ chiến sĩ phân luồng, hướng dẫn, chỉ huy điều khiển giao thông tại các vị trí ngập úng, bảo đảm việc lưu thông cho người tham gia giao thông được thông suốt an toàn.